Trong quá trình thu tiền tại gian nhà trung điện cùng với các thành viên ban quản lý đền ông Hoàng Mười, người đàn ông sinh năm 1978 đã lấy trộm hơn 1 triệu đồng bỏ vào trong hộp bánh.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Sau khi lập biên bản, công an huyện Hưng Nguyên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi trộm cắp tài sản của đối tượng số tiền là 2.500.000 đồng.
Đồng thời trao trả lại ban quản lý số tiền đã bị chiếm đoạt.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt phá đường dây sản xuất.
Buôn bán phân bón giả quy mô lớn trên địa bàn.
Khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức.
Tại cụm công nghiệp Quán Lát, xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức.
Do ông Nguyễn Đức Đề làm giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại các kho của công ty có chứa 271 tấn phân bón vi lượng giả.
Bước đầu xác minh, nhiều bà con nông dân đã sử dụng phân bón giả này.
Gây thiệt hại trong quá trình canh tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố Nguyễn Đức Đệ.
Về hành vi sản xuất buôn bán phân bón giả.